Nhiều hoạt động như là thể thao ngoài trời, sân golf, sân tập golf sẽ được hoạt động trở lại kể từ 0 giờ ngày 26 tháng 6.
Và phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh cũng như thông điệp 5K.
Đây là thông tin từ Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đồng ý mở lại các sân tập golf, sân golf, song yêu cầu chủ cơ sở, nhân viên, các lực lượng phục vụ, khách hàng.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chịu trách nhiệm nếu để phát sinh lây nhiễm trong cơ sở.
Thành phố cũng yêu cầu chủ các cơ sở trên thực hiện việc khai báo y tế bằng mã QR code.
Sử dụng ứng dụng ncov, Bluezone bắt buộc, đối chiếu thông tin của khách hàng, bao gồm khai báo y tế, check in.
Hàng ngày lập danh sách khách hàng, người tiếp xúc gần trong cùng thời điểm để kịp thời cung cấp cho cơ quan chức năng trong trường hợp cần thiết.
Chủ động sắp xếp phương án nhân sự, không bố trí phục vụ tại các khu vực thay đồ và tắm tại sân.